Thưa quý vị, để tiến tới thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, giúp người dân rút ngắn thời gian đi lại, chờ đợi.
Lực lượng công an của tỉnh Nghệ An đã và đang nỗ lực ngày đêm để thực hiện đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ với tinh thần quyết tâm chính trị cao nhất.
Đặc biệt tại các xã, dù công tác này còn gặp nhiều khó khăn, thế nhưng các cán bộ chiến sĩ vẫn đang tập trung nhiều giải pháp tích cực triển khai đề án 06 và bước đầu mang lại những hiệu quả tích cực.
Tại tỉnh Nghệ An, thành phố Vinh và huyện Diễn Châu là hai địa phương được Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo điểm thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia, trong đó tại huyện Diễn Châu là thị trấn Diễn Châu và hai xã Diễn Thành, Diễn Thịnh. Quá trình thực hiện thì chúng tôi luôn kết hợp với.

Tổ đề án 06 các cấp đã thường xuyên lập các tổ công tác xuống từng nhà dân để tuyên truyền, để người dân được tiếp cận, thao tác trực tiếp trên hệ thống điện tử.
Qua đó có cái nhìn trực quan sinh động về các lợi ích, tiện ích mà dịch vụ công trực tuyến mang lại.
Những thao tác này còn khá mới mẻ với bà con nhân dân. Vì vậy, lực lượng công an xác định làm đến đâu, hướng dẫn đến đó.
Để người dân làm quen với việc thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
tổ đề án sáu cấp cấp đã thường xuyên lập các tổ công tác xuống từng nhà dân để tuyên truyền để người dân làm quen với việc thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử
Tác trống của Bộ Công an. Trước đây khi đến các cơ quan nhà nước để thực hiện các thủ tục hành chính.
Chính phải cần phải chuẩn bị rất nhiều giấy tờ và tài liệu để đi lại rất nhiều lần, rất là chi là bất tiện.
Và sau khi được thực hiện các hướng dẫn về các tiện ích của tài khoản dịch vụ công và tài khoản định danh điện tử.
Bản thân tôi đã thấy cài đặt và bản thân tôi đã cài đặt và thấy rất rất thuận lợi khi thực hiện các giao dịch hành chính.
Tôi sẽ tích cực tuyên truyền.
Với lại người thân và bạn bè, phối hợp với các cơ quan công an để cài đặt và thụ hưởng các tiện ích trên.
Ngoài thị trấn Diễn Châu thì hai xã Diễn Thịnh và Diễn Thành là các xã có lượng dân cư đông đúc.
Để có thể làm sạch 100% dữ liệu, cần sự nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng công an và các ngành liên quan.
Hiện nay thì một trong những cái nội dung đang còn tập trung cả hệ thống chính trị vào cuộc để tổ chức làm đó là.
Đi tận các cái hộ gia đình.
Để là kê khai, khảo sát, cập nhật dữ liệu của công dân với cái mục đích là tiến tới là làm sạch cái dữ liệu dân cư.
Hiện tại, tổ đề án 06 cấp huyện đã chỉ đạo cơ quan tư pháp và y tế cấp huyện quyết liệt thực hiện làm sạch dữ liệu chuyên ngành.
Nhằm phục vụ kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Qua đó tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình thực hiện các thủ tục hành chính cho người dân.
Với sự quyết tâm của toàn hệ thống chính trị, tổ đề án 06 các cấp phấn đấu từ nay đến ngày 30 tháng 10.
Cấp căn cước công dân triệt để cho 100% công dân trên địa bàn.
Mỗi hộ gia đình tối thiểu một người có một tài khoản dịch vụ công.
Công dân trong độ tuổi được cấp tài khoản định danh điện tử.